Đã chủ động giám sát nguồn thực phẩm đưa vào trường và khâu chế biến tại bếp ăn. Trung tâm Đà Lạt sẽ ra sao sau quy hoạch là câu hỏi không chỉ của tác giả bài báo trên báo Thanh Niên.
Mà còn là nỗi trăn trở của nhiều người gắn bó với Đà Lạt.
Khu vực trung tâm Hòa Bình, thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng sẽ có diện mạo mới.
Theo quyết định phê duyệt quy hoạch chi tiết và thiết kế đô thị của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Tuy nhiên, nhiều người yêu mến Đà Lạt và nhiều kiến trúc sư cho rằng.
Đồ án vừa công bố chưa tạo được điểm nhấn, khối tổ hợp thay thế rạp Hòa Bình, dinh tỉnh trưởng.
Đó là một phần của lịch sử Đà Lạt, nếu phá bỏ để thay vào đó là những khối kiến trúc xa lạ thì thật đáng tiếc.
Cả thành phố Đà Nẵng chỉ có 17 sàn giao dịch bất động sản được cấp phép, 780 người được cấp chứng chỉ hành nghề.
Nhưng khi sốt đất, các sàn giao dịch bất động sản với số lượng người hành nghề không đếm nổi.
Liên quan đến nội dung này, báo Tuổi Trẻ có bài viết Đà Nẵng nở rộ sàn bất động sản chui.
Tại Đà Nẵng có 4 khu vực tập trung nhiều kiosk giao dịch bất động sản.
Hầu hết nằm tại các khu đô thị mới. Trung bình mỗi khu vực có 200 đến 300 kiosk được dựng lên.
Đặt tên Văn phòng giao dịch bất động sản, sàn giao dịch bất động sản.
Tuy nhiên, tại các sàn này tuyệt nhiên không thấy xuất hiện các chứng chỉ hành nghề hoặc thông tin chứng minh hoạt động.
Liên quan đến nội dung này, trên báo Sài Gòn Giải Phóng cảnh báo hệ lụy từ những cơn sốt đất.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam rộ lên những tin đồn về tách huyện, nhập thị xã.
Khiến thị trường bất động sản một số khu vực thuộc thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam thêm hỗn loạn.
Đến mức Ủy ban Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng và thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã phải cấp tốc ban hành văn bản gửi đến các xã phường về việc cảnh giác với chiêu trò hét giá ảo của các đối tượng cò đất.
Không phải đến bây giờ, chuyện đất đai mới trở nên ồn ào, mà từ trước Tết Nguyên đán, cơn sốt đất đã âm ỉ lan truyền cư dân.
Dường như đi đâu cũng nghe chuyện đất và những phi vụ trúng tiền tỷ từ đất.
Tuy nhiên, cùng với đó là bao hệ lụy từ đất.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.